Nhằm mở rộng cơ hội hợp tác tiếp cận công nghệ tiên tiến trong lĩnh vực hàng không thế giới.
Hội đồng Sân bay Quốc tế đã tổ chức hội nghị đối tác kinh doanh toàn cầu lần thứ 9 tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Theo thống kê, hiện nay Hội đồng Sân bay Quốc tế có 641 thành viên, khai thác 1.953 sân bay của 176 nước và vùng lãnh thổ.
Trong đó, ACI châu Á Thái Bình Dương có 113 thành viên, khai thác 600 sân bay của 49 nước và vùng lãnh thổ.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đang là thành viên tích cực, có trách nhiệm của ACI.
Theo nhận định của ACI, Việt Nam là thị trường tăng trưởng hành khách nhanh nhất thế giới.
trong nhóm thị trường hơn năm mươi triệu hành khách giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Theo lãnh đạo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV năm 2000.
ACV tiếp tục triển khai thực hiện đầu tư, nâng cấp, cải tạo cơ sở hạ tầng cảng hàng không.
Đặc biệt là tập trung và ưu tiên mọi nguồn lực để đầu tư xây dựng.
Và phát triển cảng hàng không mang tính chiến lược như Long Thành.
Triển khai đầu tư các dự án mở rộng sân đỗ máy bay tại các cảng hàng không.
Có tần suất khai thác cao tại Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Đà Nẵng, Cam Ranh.